Từ khi trở thành cửa khẩu quốc tế La Lai, liên thông giữa tỉnh Quảng Trị của Việt Nam và tỉnh Salavan của Lào.
Đến nay, cơ sở hạ tầng tại khu vực cửa khẩu này vẫn chưa có gì thay đổi, thậm chí đang ngày càng xuống cấp.
Thực trạng này gây rất nhiều khó khăn cho các lực lượng chức năng làm việc tại cửa khẩu.
Và rất cần tỉnh Quảng Trị cùng các bộ ngành trung ương quan tâm tháo gỡ.
Nơi làm việc của lực lượng hải quan gồm 5 người trong một phòng khoảng 20 m2.
Nơi làm việc của lực lượng biên phòng và một số đơn vị tại cửa khẩu cũng không có gì khác với lực lượng hải quan.
Còn đây là hai con đường trong khu vực luồng xuất và nhập cảnh ở cửa khẩu quốc tế La Lai.
Mặt đường đã xuống cấp, bên cạnh đó hệ thống hạ tầng để phục vụ cho công tác kiểm soát của lực lượng chức năng còn quá nhiều bất cập.
Chưa triển khai hệ thống 362 nên quá trình kiểm tra kiểm soát người phương tiện qua lại cửa khẩu đôi khi đôi lúc còn lộn xộn. Hệ thống điện nước, điện chiếu sáng chưa đảm bảo, đặc biệt là từ cái thời gian từ 17 giờ đến 17 đến là 19 giờ 30, hệ thống điện chiếu sáng không đảm bảo phục vụ tại cửa khẩu.
Nên gây khó khăn cho công tác kiểm tra kiểm soát.
Kiến nghị của Chi cục thì cần phải có những cái phương tiện để hỗ trợ cho công tác kiểm tra.
Đặc biệt như máy soi chiếu đối với phương tiện vận tải.
Khó khăn thì hiện tại là cái cơ sở mặt bằng, đặc biệt là những cái bãi tập kết hàng hóa.
Tỉnh Quảng Trị đã phê duyệt dự án san nền hỗ trợ thiết yếu tại cửa khẩu quốc tế La Lai.
Với tổng mức đầu tư gần 500 tỷ đồng, nhưng do nguồn vốn khó khăn nên thời điểm này mới đầu tư 102 tỷ đồng.
Trong đó, Trung ương hỗ trợ 79 tỷ đồng, còn tỉnh Quảng Trị đầu tư gần 24 tỷ đồng. Ban đang còn tập trung cái cao độ quyết liệt và để làm sao mà tạo được cái mặt bằng sớm nhất, thuận lợi nhất để cái việc xây dựng phục vụ cái quốc môn, rồi là cái chỗ nhà ga và kể cả một số cái khu phục vụ cho cái xuất nhập khẩu như là thương mại dịch vụ, rồi xây dựng cái xăng dầu và cũng đang huy động.
Tỉnh Quảng Trị đang lập dự án trình chính phủ xây dựng cửa khẩu quốc tế La Lai thành khu kinh tế cửa khẩu, nhưng với nguồn lực hiện tại thì khó thực hiện được.
Địa phương này đang rất cần sự hỗ trợ từ Trung ương để cửa khẩu quốc tế La Lai trở thành một trong hai cửa khẩu then chốt về phía Tây tỉnh Quảng Trị và 7 tỉnh vùng Đông Bắc Thái Lan.